Lại có thêm những đối tượng bất chấp dịch bệnh tụ tập đông người vi phạm chỉ thị số 16.
Hiện các đối tượng đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra quán Funny Game.
Tại thị trấn Tân Cuối, tỉnh Vĩnh Long và bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bạc.
Nên đã lập biên bản sự việc và đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Bình Tân ra quyết định xử phạt.
Theo quyết định, mỗi đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Với tổng số tiền là 90 triệu đồng. Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và xử lý.